Chính phủ đã phê duyệt chiến lược phát triển cho ngành ô tô với nhiều chính sách hỗ trợ như thuế, đất đai, nhà xưởng.
Trong đó yêu cầu các bộ ngành đề xuất cơ chế chính sách để hỗ trợ ngành công nghiệp này phát triển trở thành ngành công nghiệp quan trọng.
Đáp ứng nhu cầu thị trường nội địa về các loại xe có lợi thế cạnh tranh.
Sau 15 năm thực hiện, ngành công nghiệp ô tô của Việt Nam vẫn chưa có bước phát triển căn bản hơn.
Vậy nguyên nhân nào dẫn đến thực trạng này? Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hiện ngành sản xuất ô tô có trên 400 doanh nghiệp, đa số có quy mô vừa và nhỏ.
Tổng công suất lắp ráp thiết kế khoảng 460.000 xe một năm.
Mỗi năm, chỉ tính riêng các khoản thuế, ngành công nghiệp ô tô đã đóng góp khoảng trên 1 tỷ USD cho ngân sách nhà nước.
Trong năm 2016, sản lượng tiêu thụ ô tô tại Việt Nam đã đạt đến quy hoạch của năm 2020 với 300.000 chiếc, mức cao nhất từ trước đến nay.
Tuy nhiên, ngành công nghiệp ô tô Việt Nam mới chỉ sản xuất được một ít.
Chủng loại phụ tùng đơn giản. Tỷ lệ nội địa hóa đối với xe cá nhân đến 9 chỗ ngồi đạt 60% vào năm 2010, đã không đạt được mục tiêu đề ra.
Sau 15 năm, kể từ khi chính phủ phê duyệt chính sách phát triển lần đầu tiên cho ngành công nghiệp ô tô, cái được duy nhất là công nghiệp lắp ráp.
Nguyên nhân lớn nhất của thực trạng này vẫn là do chưa có chính sách phù hợp.
Thì chúng tôi đánh giá cao và chúng tôi đồng tình với những cái giải pháp đề xuất đề ra.
Nhưng tuy nhiên thì để hiện thực được cái giải pháp này.
Thì đang gặp phải những khó khăn đó là coi như nó liên quan đến rất nhiều các bộ ngành.
Mà cái này thì nó cần phải cái vai trò của chính phủ, cần phải quyết định để.
Tại vì rất khó có thể đưa ra một cái thực hiện chính sách mà nó đáp ứng được.
Nó chỉ phù hợp với cả coi như là cái chiến lược hoặc là cái thực tế của một bộ ngành.
Nếu muốn phát triển ô tô thì chúng ta phải đưa những giải pháp.
Thay vì việc hạn chế cái phát triển thì chúng ta cần phải thúc đẩy nó phát triển.
Và từ cái thúc đẩy nó phát triển đó thì chúng ta tạo ra việc làm, tạo ra các giá trị.
Và tạo có những nguồn thu từ ngân sách. Ô tô là một trong những cái lĩnh vực mà có tạo nguồn thu ngân sách lớn.
Tuy không thành công ở giai đoạn trước, nhưng Việt Nam vẫn quyết tâm phát triển ngành công nghiệp ô tô.
Điều này thể hiện ở quyết định 1168 của Thủ tướng Chính phủ.
Về quy hoạch phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Và chiến lược phát triển ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đến năm 2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Quyết định 229 của Thủ tướng về cơ chế chính sách thực hiện chiến lược và quy hoạch phát triển ngành công nghiệp ô tô. Thế nhưng, các chính sách vẫn chưa mang.

thế nhưng các chính sách vẫn chưa mang lại hiệu quả như mong muốn
quyết định hai trăm hai mươi chín của thủ tướng về công nghiệp ô tô việt nam đến năm hai nghìn hai mươi tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi năm
quyết định hai trăm hai mươi chín của thủ tướng về công nghiệp ô tô việt nam đến năm hai nghìn hai mươi tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi năm
Dung mà các doanh nghiệp cũng như các cơ quan chức năng đặc biệt quan tâm vào thời điểm hiện nay. Và ngành công nghiệp ô tô của Việt Nam sẽ về đâu khi Việt Nam?
quyết định hai trăm hai mươi chín của thủ tướng về công nghiệp ô tô việt nam đến năm hai nghìn ba mươi năm